Công an đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại cơ sở. Từng là địa bàn trọng điểm về tệ nạn ma túy của thành phố Hải Phòng.
Trong ký ức của ông Quang, xóm đường tàu nơi ông sống, con nghiện nằm la liệt, buôn bán ma túy như đi chợ cả ngày lẫn đêm.
Xong, giờ đây mọi thứ đã thay đổi. Nhiều mô hình đảm bảo an ninh trật tự được triển khai.
Đường tàu không còn tệ nạn ma túy.
Đối với ông Quang và người dân ở đây, kết quả này có sự đóng góp không nhỏ của các camera an ninh gắn dọc tuyến đường.
Bên an ninh là lắp cái camera an ninh để bảo vệ an ninh tốt cho từng tàu.
Và bây giờ đi ban ngày ban đêm đều không ngại.
Đến giờ hầu như cái tệ nạn ngày xưa là không còn.
Cho nên là bà con trong ngõ, trong tổ là rất phấn khởi.
An ninh trật tự thì nghiện hút vợi đi không còn nữa, rất ít.
Cái thứ hai, trộm cắp vặt không còn.
Cái thứ ba là vệ sinh.
Nhà lọ nhìn nhà kia sạch sẽ, cửa giả đều sạch sẽ như thế này.
Mô hình camera an ninh tại quận Lê Trân cho thấy tính hiệu quả trong việc ứng dụng công nghệ vào đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vì vậy, Công an thành phố Hải Phòng đã triển khai 38 mô hình camera an ninh.
Với hàng nghìn mắt camera được gắn dọc các tuyến đường, ngõ ngách trong toàn thành phố.
Nhất là các địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Mô hình camera an ninh đã góp phần rất lớn.
Giúp công an cơ sở giám sát và phát hiện vụ việc mất an ninh trật tự nhanh chóng, thuận tiện, bất kể ngày đêm.
Các hình ảnh lưu trữ từ camera là tư liệu quan trọng để phục vụ quá trình điều tra phá án.
Xây dựng hệ thống camera an ninh sẽ rất là thiết thực trong công tác đấu tranh phòng ngừa.
Cũng như là các phục vụ công tác khác của lực lượng công an.
Hiệu quả nó rất là rõ rệt trong công tác đấu tranh cũng như phòng ngừa các loại tội phạm.
Tiếp tục là thực hiện nghiêm túc các.
Chỉ thị, nghị quyết của trung ương, của thành phố, của các cấp các ngành để chỉ đạo các chính quyền, các cấp chính quyền của cơ sở và nhân dân.
Tốt công tác phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm.
Nhân rộng mô hình camera an ninh trong toàn thành phố Hải Phòng đã tác động trực tiếp.
Giúp người dân nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, đặc biệt là phòng chống tội phạm ma túy, gây dối an ninh trật tự.
Trộm cắp tài sản.
Việc áp dụng và nhân rộng mô hình camera giám sát an ninh là một giải pháp phù hợp để giữ vững an ninh trật tự.
Nâng cao hiệu quả của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa phương ngày một vững mạnh.
Và ngay bây giờ mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Thu Trang.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Vâng thưa quý vị, không để dân đói, dân rét, màn trời chiếu đất, đó là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Với các bộ ngành trước tình hình lũ lụt ảnh hưởng tới đời sống của hơn 240.000 hộ dân tại 6 tỉnh khu vực miền Trung.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tiếp tục chỉ đạo khắc phục với các phương án sẵn sàng hơn nữa để cứu dân với tinh thần.
Không được để dân đói, không được để dân rét, màn trời chiếu đất.
Tích cực chỉ đạo cứu hộ cứu nạn.
Nhưng phải bảo đảm an toàn, ngành tài nguyên và môi trường và Đài khí tượng thủy văn Trung ương làm tốt hơn nữa công tác dự báo.
Để các cấp các ngành quán triệt tinh thần bốn tại chỗ là chính, các lực lượng của trung ương và địa phương sẵn sàng hỗ trợ khi cần thiết.
Thủ tướng Chính phủ cũng đồng ý trước mắt là xuất cấp cho mỗi tỉnh 1.000 tấn gạo.
Và yêu cầu Bộ Tài chính xuất cấp ngay, kịp thời và phân phối trực tiếp đến người dân đúng đối tượng.
Bên cạnh đó, 5 địa phương gồm Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Quảng Trị và Hà Tĩnh.
Sẽ được hỗ trợ trước mắt mỗi địa phương là 100 tỷ đồng kinh phí sửa chữa khắc phục cơ sở hạ tầng.
Và trong tuần báo Lao động cũng có bài miền Trung ngổn ngang sau lũ dữ, người dân đối mặt với.

Hiện song song với công tác cứu trợ khôi phục sản xuất.
Các địa phương đang tập trung dọn vệ sinh phòng dịch bệnh sâu.

những địa phương cũng cần được hỗ trợ các loại hóa chất xử lý nước
Tẩy trùng khử độc, các loại thuốc chữa bệnh thông thường phòng chữa tiêu chảy.

Là địa phương chịu nhiều thiệt hại nhất về người và tài sản trong trận lũ lịch sử vừa qua.
Và hiện nay nhiều nơi đang phải đối diện với tình trạng ô nhiễm nguồn nước, rác thải bủa vây.
Trong khi hệ thống y tế chưa hoàn toàn khôi phục, người dân nhiều nơi còn rất thiếu thốn về phương tiện sinh hoạt.
Và các loại hóa chất thuốc men phòng chống dịch bệnh.
Còn tại trang điện tử báo Công an Nhân dân có bài quản lý cư trú bằng công nghệ thông tin.
Bước tiến mới trong quản lý cư trú, ghi nhận tại kỳ họp lần thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Về thảo luận dự án luật cư trú sửa đổi.
Một vấn đề nhiều đại biểu quan tâm đó là có cần thời gian chuyển tiếp việc bỏ sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú sau khi luật có hiệu lực.
Một số đại biểu cho rằng nên giữ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Để hoàn thành nốt các thủ tục hành chính.
Đa số các đại biểu đề nghị cần bỏ ngay sổ hộ khẩu, sổ tạm trú ngay khi luật có hiệu lực.
Việc đơn giản hóa hơn nữa về hồ sơ thủ tục đăng ký cư trú trong dự luật lần này.
Cần phải được thực hiện một cách quyết liệt và mạnh mẽ.
Và liên thông dữ liệu với các ngành nhằm chứng minh cho việc thực hiện những cam kết về chính phủ số.
Mà trong đó, hồn cốt của việc chuyển đổi số là phải đưa công nghệ thông tin vào mọi mặt của đời sống.
Trong đó phải lấy người dân làm trung tâm.
Có như vậy mới thực hiện đúng cam kết không bỏ lỡ chuyến tàu cách mạng công nghệ công nghiệp lần thứ tư.
Mà Đảng và Nhà nước đã quyết liệt trong thời gian vừa qua cũng được các đại biểu quan tâm.
Vâng, thưa quý vị, nhiều phụ huynh đang phải khổ sở với các loại sách tham khảo.
Sách bài tập khi mà phải chi thêm tiền mua sách cho con nhưng có khi lại không dùng đến.
Phản ánh về thực trạng này, báo Tuổi Trẻ có bài viết Hoa mắt với sách tham khảo, sách bài tập.
Theo đó, chỉ riêng môn tiếng Việt lớp 1 đã có đến 26 đầu sách tham khảo với nhiều tên gọi khác nhau.
Còn với môn toán lớp 1, tuy các đầu sách tham khảo có ít hơn nhưng đếm sơ sơ cũng có 18 đầu sách.
Theo Bộ Giáo dục Đào tạo, sách bài tập được xem là một dạng sách tham khảo.
Có thể dùng song song với sách giáo khoa.
Nhưng các trường không bắt buộc phụ huynh phải mua.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh cho biết họ rất khó để phân biệt sách giáo khoa và sách tham khảo.
Vì nhà trường thường bán cả bộ.
Còn theo hiệu trưởng một trường tiểu học ở Hà Nội.
Với tốc độ dạy học nhanh mới hết bài như thời gian vừa qua.
Để trẻ có thể tiếp thu được bài học thì nhiều giáo viên buộc phải phạm quy.
Vâng, và tiếp theo sau đây thì xin mời.
Quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, trước những thông tin phản hồi về những khó khăn bất cập.
Sau 2 tháng dạy học sách giáo khoa mới ở lớp 1.
Ngày 24 tháng 10, Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm tổ chức hội thảo.
Một số giải pháp nâng cao chất lượng dạy học lớp 1.
Theo chương trình sách giáo khoa mới nhằm lắng nghe tâm tư.
Nguyện vọng của giáo viên, phụ huynh và định hướng dạy học hiệu quả trong thời gian sắp tới.
Sau thời gian giảng dạy.
Giáo viên các trường tiểu học trên địa bàn tp hcm cho rằng.
Chương trình giáo dục phổ thông mới ở khối lớp 1.
Không quy định những nội dung từng bài học tương ứng với thời gian của buổi học.
Tuần học mà chỉ quy định thời lượng và yêu cầu cần đạt của cả năm học.
Đối với từng môn học, giáo viên sẽ chủ động xây dựng kế hoạch dạy học.
Và phân bổ các tiết dạy cho phù hợp với đối tượng học sinh.
Tuy nhiên, nội dung trong các bộ sách còn nhiều chữ.
Số lượng chữ trong một số bài đọc còn nhiều.
Khiến việc khai thác hết ý nghĩa câu chuyện.
Đối với một số học sinh còn hạn chế.
Học sinh lớp 1 mới vào môi trường tiểu học.
Chưa biết chữ và số nên cũng tạo sự khó khăn cho các em.
Còn theo phụ huynh có con học lớp 5 và lớp 1.
Khi so sánh giữa hai chương trình mới và cũ ở hai con cho rằng.
Con đang học lớp 1 gặp khó khăn về nét cơ bản.
Hiện cháu vẫn bắt kịp nhưng vẫn còn khó khăn.
Tại hội thảo, ông Nguyễn Văn Hiếu.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm thừa nhận.
Có những khó khăn và yêu cầu của chương trình mới có nhiều điểm khác, cần có tính quá trình, xây dựng kế hoạch.
Dạy học không giống nhau giữa lớp này với lớp kia.
Nên hiệu trưởng phải tạo điều kiện cho giáo viên.
Nhìn chung, muốn triển khai tốt chương trình giáo dục đào tạo mới.
Phải có sự đồng hành giữa giáo viên và phụ huynh.
Trên cơ sở tạo được sự hứng khởi học tập.
Không gây áp lực cho học sinh.
Sở Giáo dục Đào tạo sẽ tiếp tục lắng nghe những ý kiến.
Phản hồi từ phía phụ huynh, giáo viên.
Để từng bước thực hiện hiệu quả chương trình mới.
Chuyển qua tin tức các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Triều cường xuất hiện kèm theo mưa dông những ngày qua.
Không chỉ ảnh hưởng đến sinh hoạt.
Mà còn gây thất thoát cho hàng trăm hộ nuôi tôm ở Bạc Liêu.
Trong đó, các vuông tôm bị ảnh hưởng nặng nhất là gần các tuyến sông.
Kênh từ cửa biển dẫn nước vào.
Người dân nuôi tôm tại xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình cho biết.
Khi triều cường xuất hiện, nước tràn qua lộ dẫn thẳng vào vuông tôm.
Các loài thủy sản như tôm, cua, cá cũng theo con nước ra khỏi vuông nuôi.
Đây chắc cũng khoảng vài chục hộ.
Vài chục hộ bị ngập.
Thì nước ngập bờ thì là tôm cua nó sẽ đi, cá rồi nó đi hết.
Còn máy móc rồi đâu có trở tay kịp, đâu có làm kịp đâu.
Một hộ hộ đắp cả một xóm như vậy.
Nếu mà người đắp mà mấy người kia không đắp thì nó cũng tràn hết.
Nó đâu có chịu nổi đâu.
Tuy đã chủ động ứng phó bằng cách tôn cao bờ bao vuông tôm ngay từ đầu mùa khô.
Tuy nhiên, đợt triều cường gần đây nước dâng quá cao.
Khiến người dân trở tay không kịp, ước tính năng suất thiệt hại khoảng 70%.
Đắp thì đắp hồi trước khi chưa chưa ấy.
Chứ thí dụ tháng hạn là mình sáng nó vô là mình đắp rồi mới được.
Chứ còn nói bây giờ thì chịu thôi chứ đâu còn đường đắp đâu.
Theo bây giờ giải pháp con đường này đó là phải nâng thôi.
Ngay nước là mưa là coi như nó ra là coi nếu mà một lần thì còn đỡ.
Mà hai lần thì coi như hết luôn.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện là chỉ đạo các xã.
Củng cố lại các ban chỉ đạo.
Phòng chống thiên tai.
Rồi tuyên truyền.
Đến các cái.
Bà con nông dân.

Đội tình nguyện xung kích ở các xã.
Rồi cái lực lượng dân quân tự vệ.
Ở các cái xã thì cũng đã sẵn sàng.
Nếu như có tình huống xảy ra thì cũng cùng với bà con là.
Đắp bờ bao.
Rồi ngăn triều cường.
Hệ thống đê đông.
Từ nhà mát đến Gành Hào.
Các cái công trình.
Các cái cống cũng đang thi công.
Làm thế nào đó thì để.
Ngăn chặn được cái triều cường.
Dân từ biển vào thì cũng mong muốn các ngành chức năng.
Các nhà thầu cũng nhanh chóng làm thế nào đó là hoàn thành sớm.
Để đưa công trình vào để phục vụ cho cái việc mà phòng chống cái triều cường trong thời gian tới.
Từ đầu năm đến nay.
Nghề nuôi tôm của nông dân gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của thời tiết và giá cả.
Vì vậy những tháng còn lại.
Người dân hy vọng vào những nước tôm cuối năm.
Tuy nhiên, biến đổi khí hậu đã khiến nông dân tiếp tục đối mặt với khó khăn.
Mà họ khó có khả năng khắc phục được.
Để bảo tồn cây da hơn 100 năm tuổi nằm trên đường Hùng Vương.
Thuộc phường 1 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Ủy ban Nhân dân thành phố Sa Đéc đã đầu tư kinh phí hơn 150 triệu đồng.
Để bảo vệ cây dây này.
Cây đa trăm tuổi này có chiều cao gần 20 mét, đường kính gốc cây hơn 5,2 mét.
Trước đó, do ảnh hưởng của những trận mưa bão.
Cây đa đã bị nghiêng về một phía, ảnh hưởng đến một vài hộ dân sống xung quanh.
Có ý kiến đề nghị di dời cây đa này đi sang nơi khác.
Nhưng với tuổi đời hàng trăm năm, cây đa này đã gắn liền với lịch sử phát triển.
Của thành phố Sa Đéc như một nhân chứng lịch sử.
Nên Ủy ban Nhân dân thành phố Sa Đéc quyết định gìn giữ và bảo tồn.
Bằng cách thâu tàn và cân chỉnh lại cây.
Hiện Ban quản lý công trình đô thị thành phố Sa Đéc đang tiến hành lắp khung cố định.
Xung quanh cây đa với các hạng mục như đóng cọc, gia cố phần móng.
Lắp khung giàn để chịu sức và cân chỉnh bằng xe cẩu.
Nhằm điều chỉnh đúng vị trí thẳng đứng như ban đầu.
Ngoài phần khung sắt cố định bên ngoài, phía bên trong sẽ được lắp các khung sườn di động.
Để giữ dáng cây thẳng đứng được lâu dài.
Khoảng cách từ cây đa đến nhà dân cũng đã được mở rộng khoảng 2 mét.
Vừa đảm bảo cho cây phát triển vừa đảm bảo an toàn cho các hộ dân có nhà lân cận.
Đam mê và hiểu được tranh sơn dầu đã khó, vẽ được tranh sơn dầu lại càng khó hơn.
Ấy vậy mà bằng niềm đam mê, anh Nguyễn Hồng Thanh ở thị trấn Cây Dương.
Huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang để mày mò tự học rồi đi làm thuê cho các phùng tranh để theo được với nghề.
Sau 10 năm nỗ lực, tranh sơn dầu không chỉ cho Thanh một cái nghề ổn định mà còn giúp kinh tế gia đình ổn định hơn.
Cách đây 10 năm, khi Thanh mới 16 tuổi, do kinh tế gia đình khó khăn.
Đành gác lại chuyện cắp sách đến trường lên thành phố Hồ Chí Minh tìm việc làm.
Với niềm đam mê hội họa, tuy không được đào tạo bài bản về mỹ thuật.
Nhưng với năng khiếu và quyết tâm vừa học vừa làm thêm.
Trải qua không ít khó khăn, giờ đây tranh của Thanh vẽ ra đã được nhiều người biết đến.